Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế vừa có thông báo yêu cầu không sử dụng hình ảnh, thiết bị, trang phục, tên, thư tín của các đơn vị, cơ sở y tế, bác sĩ, dược sĩ, nhân viên y tế, thư cảm ơn của người bệnh, bài viết của bác sĩ, dược sĩ, nhân viên y tế để quảng cáo thực phẩm.
cục an toàn thực phẩm bộ y tế vừa có thông báo yêu cầu không sử dụng hình ảnh thiết bị trang phục tên thư cảm ơn của người bệnh bài viết của bác sĩ dược sĩ nhân viên y tế để quảng cáo thực phẩm